Dạng sáng ngày hôm nay tại xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra một vụ cháy khiến ba mẹ con thiệt mạng.
Vụ cháy xảy ra tại ngôi nhà cấp 4 với diện tích khoảng 50 m hai ở xã Cổ Am.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã triển khai hai xe chữa cháy của công an huyện Vĩnh Bảo.
Và một xe chữa cháy của công an huyện Tiên Lãng cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Xác định có người bị nạn, lực lượng chữa cháy phá khóa, phá cửa vào bên trong.
Nhưng ba nạn nhân đã tử vong do ngạt khói, một người thoát được ra ngoài trước đó.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.